Tại thành phố Hải Dương, những ngày này không khí Giáng sinh tràn ngập rộn ràng khắp các phố phường.
Các tuyến phố dẫn đến nhà thờ luôn rộn ràng người qua lại.
Trong ngày lễ Noel 24 tháng 12, ngay từ sáng sớm, mọi nhà ở đây đều tổ chức dọn dẹp nhà cửa khang trang.
Điều này đã trở thành một phong tục rất đặc biệt, nhất là với người dân xứ đảo.
Thể hiện tình cảm, sự trân trọng với ngày lễ đặc biệt nhất trong năm nay.
Thành phố Hải Dương buổi tối rực rỡ trong ánh đèn trang trí lấp lánh trên các con phố để chào đón Giáng sinh.
Tiết trời lạnh lại càng làm cho lễ Giáng sinh đến gần với mọi người hơn.
Tại các nhà thờ, người dân nô nức đến cầu nguyện, thăm thú và chụp những bức hình kỷ niệm.
Cùng mô hình ông già Noel cưỡi những chú tuần lộc với những phần quà đầy màu sắc.
Những dàn đèn trang trí đa màu sắc, các tiểu cảnh hang đá Giáng sinh với hình máng cỏ và chú hài đồng, cây thông Noel.
Khuôn mặt ai cũng hiện vẻ hạnh phúc, cầu mong cho một Giáng sinh an lành, năm mới đầm ấm bên gia đình, bạn bè.